Ngày áp dụng quy định xử phạt chính thức có hiệu lực.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng kiểm tra, tài xế đưa ra nhiều lý do khác nhau để biện minh cho việc chưa đổi biển.
Đa phần các xe kinh doanh vận tải đã thực hiện theo đúng quy định.
Tuy nhiên trên thực tế, không khó để bắt gặp những chiếc xe taxi, xe tải các loại vẫn lưu thông bằng biển trắng như thế này.
Đối với loại hình vận tải kinh doanh taxi truyền thống, cùng một hãng, xe này đã đổi, xe kia thì chưa.
Và đây là lý do được chính tài xế chia sẻ.
Từ tháng 8 năm 2020 đến nay, tại 5 cơ sở đăng ký xe ô tô trên địa bàn Hà Nội đã cấp đổi, làm thủ tục đăng ký mới cho gần 90.000 xe.
Như vậy có thể thấy số xe chưa đổi sang biển màu vàng không phải là con số ít.
Với nhiều lý do khách quan và chủ quan được đưa ra, để đạt được 100% các loại xe kinh doanh vận tải đổi sang biển vàng thì cần phải có thêm thời gian.
Về vấn đề xử phạt, đến nay lực lượng chức năng chủ yếu nhắc nhở và tuyên truyền để các lái xe chủ động thực hiện theo quy định. Với những trường hợp cố tình vi phạm sẽ xử lý theo quy định. Thưa quý vị và các bạn, mới đây Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có.
Văn gửi Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị kiểm tra xử lý các tài khoản fanpage đã chia sẻ hình ảnh trẻ em trong vụ Tịnh thất Bồng Lai. Theo Cục Trẻ Em thì các em là nạn nhân và cần được bảo vệ. Cục Trẻ Em.
Cầu phải gỡ bỏ và dừng việc tiết lộ những thông tin liên quan tới đời sống cá nhân của trẻ em ở đây.
Trách nhiệm tìm hiểu thông tin là thuộc về các cơ quan pháp luật, cơ quan điều tra để xử lý các vi phạm theo quy định.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay chúng tôi xin mời tới trường quay bà Nguyễn Thị Nga, Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để thông tin thêm về vấn đề này.
Và làm rõ các nghị định quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực bảo trợ, trợ giúp xã hội và trẻ em để bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Lời đầu tiên xin cảm ơn bà đã nhận lời tham gia với chương trình ngày hôm nay.
Và thưa bà là xin bà hãy thông tin cụ thể thêm về những cái vấn đề mà Cục Trẻ Em đã gửi tới Cục An toàn Thông tin để kiểm tra xử lý một số trang Facebook.
Một số trang fanpage đã chia sẻ những cái thông tin, những hình ảnh về đời tư của các trẻ em tại Tịnh thất Bồng Lai ạ.
Có thể nói là trong thời gian vừa qua thì khi mà xảy ra các cái vụ việc liên quan đến vi phạm quyền trẻ em.
Thì có thể là các bạn đọc.
Các khán giả theo dõi ở các kênh khác nhau và đặc biệt là trong cái bối cảnh sử dụng mạng xã hội hiện nay.
Thì luôn luôn nhận được cái sự quan tâm, chia sẻ của xã hội cũng như là của cộng đồng mạng.
Tuy nhiên thì đối với những cái vụ việc thì có một điều cũng rất là tiếc rằng là nhiều người sử dụng mạng xã hội.
Thì lại lan truyền những cái hình ảnh mà nó thuộc về cái bí mật đời sống riêng tư của trẻ em.
Chúng ta cũng biết là luật trẻ em đã quy định là cái bảo vệ bí mật đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của các em.
Và khi công bố.
Những cái nội dung đó là vi phạm pháp luật và chúng ta biết phải tôn trọng cái quyền bất khả xâm phạm của các em.
Tuy nhiên thì có thể nói là trong mấy ngày vừa qua thì mạng xã hội lan truyền rất nhiều những cái clip.
Nó rất rõ về cái tên tuổi, địa chỉ cụ thể của các em cũng như là những cái thông tin về cha, về mẹ của các em.
Thì chắc chắn những cái vi phạm này nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái sự phát triển của các em sau này.
Thông qua một số cơ quan phương tiện thông tin đại chúng thì.
Lãnh đạo Cục Trẻ Em khi trả lời báo chí thì chúng tôi cũng đã khuyến cáo cộng đồng mạng.
Cần phải tăng cường cái bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Tuy nhiên thì cũng vẫn diễn ra rất là nhiều cái sự chia sẻ tràn lan trên môi trường mạng.
Nên chính vì vậy là theo quy định của pháp luật hiện nay thì Cục Trẻ Em đã có văn bản.
Gửi Cục An toàn thông tin là cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực này.
Thì sẽ cùng đồng hành vào cuộc với các cơ quan chức năng để chúng ta bảo vệ trẻ em được tốt nhất.
Vâng, như vậy là các cái quy định về bảo vệ quyền trẻ em đã có. Tuy nhiên.
Có thể là nhiều người chưa nắm được cái thông tin cụ thể.
Vậy bà xin bà hãy chia sẻ là quy định hiện nay của pháp luật.
Đối với cái việc tiết lộ những cái thông tin cá nhân này, những cái hình ảnh của các em.
Mà không được sự đồng ý của trẻ từ 7 tuổi trở lên.
Hoặc là sự đồng ý của cha mẹ hay là người giám hộ thì sẽ bị xử phạt như thế nào ạ?
Vâng, tôi có thể chia sẻ một số những cái văn bản và những cái quy định chính như thế này.
Trước hết là luật trẻ em thì quy định là cái quyền bất khả xâm phạm.
Về bí mật đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em.
Thứ hai là.
Trong 15 nhóm hành vi bị nghiêm cấm theo quy định của luật trẻ em.
Thì khi công bố những cái thông tin bí mật đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của các em.
Mà đối với trẻ em từ đủ 7 tuổi trở lên mà chưa được sự đồng ý của cha mẹ và của trẻ em.
Đó là nhóm hành vi vi phạm pháp luật, hành vi bị nghiêm cấm.
Thứ ba nữa là để cụ thể hóa những nội dung thông tin thuộc bí mật đời sống riêng tư của các em.
Thì Nghị định 56 năm 2017 của.
Chính phủ đã quy định, nó bao gồm từ tên tuổi, hình ảnh, thông tin về cha mẹ, trường lớp, về tài sản của các em.
Về kết quả học tập, rồi về địa chỉ nơi ở và các cái dịch vụ mà các cơ quan, các tổ chức đang cung cấp để bảo vệ các em.
Thì đó là thuộc cái bí mật đời sống riêng tư của các em.
Và gần đây nhất thì tháng 12 năm 2021 thì chính phủ đã thông qua Nghị định số 130 liên quan đến xử lý vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực.
Trợ giúp xã hội và lĩnh vực trẻ em.
Vâng, qua cái câu chuyện điển hình là chia sẻ những cái thông tin hình ảnh về trẻ em tại tỉnh thất Bồng Lai.
Thì bà có đánh giá như thế nào về cái tình trạng vi phạm quyền trẻ em trên không gian mạng trong thời gian vừa qua?
Có thể nói là trong những năm vừa qua thì với cái sự bùng nổ của công nghệ.
Thì cái việc nhiều người, trong đó có trẻ em của chúng ta thì cũng tham gia mạng xã hội rất là nhiều.
Chúng ta sử dụng internet cũng như là tham gia mạng xã hội.
Nhất là trong cái bối cảnh mà chúng ta thực hiện giãn cách xã hội.
Thì những cái kết giao bạn bè rồi những cái tìm hiểu thì nó cũng có rất nhiều những cái lợi ích nhất định.
Tuy nhiên thì cái nguy cơ trong cái việc là bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Các em đứng trước rất nhiều những cái nguy cơ, những cái rủi ro.
Nếu mà những người tham gia mạng xã hội không tìm hiểu những cái quy định, những cái.
Có những cái kiến thức kỹ năng cơ bản thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến các em.
Mà một trong những cái nguy.

Là cái việc là bị đánh cắp các cái thông tin cá nhân.
Cái thứ hai nữa là cái việc mà tìm hiểu các cái quy định của pháp luật.
Và những cái nội hàm mà nó thuộc về bí mật đời sống riêng tư của trẻ em.
Thì cũng còn rất nhiều cá nhân là chưa quan tâm.
Gọi là cũng có những lúc là thờ ơ hoặc là cố tình là để câu view, câu like.
Thì vẫn cố tình vi phạm những cái quy định mà hiện nay chúng ta đã có và đang thực hiện.
như vậy là cái việc bảo vệ quyền trẻ em trên không gian

Trẻ em trên không gian mạng là rất cần thiết và để làm được điều này.
Vậy thì các cơ quan quản lý nhà nước, các cơ quan chuyên trách bảo vệ trẻ em.
Cũng như là chính gia đình thì chúng ta cần phải làm những việc gì thưa bà?
Có thể nói rằng là về cái bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Thì trong những năm vừa qua thì chúng ta cũng đang rất quan tâm để hoàn thiện thể chế.
Quốc hội thì đã thông qua luật an ninh mạng.
Liên quan đến bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Thì tại điều 54 của luật trẻ em từ năm 2000.
Chúng ta cũng đã có cái quy định về trách nhiệm bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Và gần đây nhất năm 2000.
Thì Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt cái quyết định.
Về bảo vệ và hỗ trợ trẻ em tương tác sáng tạo lành mạnh trên môi trường mạng.
Thì có 4 cơ quan có chức năng chính gắn về quản lý nhà nước.
Trong cái vấn đề nội dung này.
Thứ nhất đó là Bộ Thông tin Truyền thông.
Thứ hai là Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thứ ba là Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Thứ tư là tôi cho rằng là rất là quan trọng.
Đó là Bộ Công an.
Với các lực lượng liên quan đến xử lý các cơ quan tổ chức cá nhân.
Trong cái việc là vi phạm các cái quy định của Việt Nam.
Liên quan đến bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Bên cạnh đó thì để các em của chúng ta thực sự được an toàn.
Thì Bộ Thông tin Truyền thông.
Với vai trò là cơ quan thường trực để triển khai quyết định này.
Thì đã thành lập mạng lưới ứng cứu và bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Ngoài bốn cơ quan quản lý nhà nước như tôi vừa chia sẻ.
Thì có sự tham gia của một số doanh nghiệp.
Cung cấp các cái sản phẩm trên môi trường mạng.
Có sự tham gia của cơ quan báo chí.
Cũng như là một số tổ chức quốc tế, tổ chức xã hội.
Để cùng kết nối chúng ta tăng cường.
Cái bảo vệ cho các em trên môi trường mạng được an toàn nhất.
Vâng thưa bà, như vậy là từ cái vụ việc.
Ngoài cái vụ việc ở tỉnh thất Bồng Lai.
Thì còn có rất là nhiều vụ việc xâm hại bạo hành trẻ em chẳng hạn.
Thì theo bà có cái tư vấn gì đối với người dùng mạng xã hội?
Khi mà chúng ta muốn chia sẻ những cái sự việc này lên mạng xã hội.
Thì chúng ta bằng cái cách nào có thể công khai.
Những cái thông tin đấy lên mạng xã hội chia sẻ tới cộng đồng.
Nhưng mà lại không bị vi phạm vào quyền trẻ em ạ.
Vâng, có thể nói là cái việc luôn luôn tìm hiểu.
Và nắm bắt những cái quy định của pháp luật.
Vì hiện nay là chúng ta đang sống và làm việc theo pháp luật.
Đấy, nên chính vì vậy thì tôi cho rằng là.
Trong cái vấn đề về bảo vệ trẻ em nói chung.
Trong đó có vấn đề bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Thì cái việc chúng ta giữ những cái bảo mật thông tin.
Nó thuộc về cái bí mật đời sống riêng tư của các em.
Nhất là những cái vụ việc mà khi các cơ quan.
Chức năng đang trong quá trình điều tra xử lý.
Thì cái việc chúng ta quan tâm thì chúng ta cũng có.
Rất nhiều những cái cách khác nhau.
Tuy nhiên chúng ta phải lường đến những cái hậu quả sau này.
Khi mà nó thực sự nó ảnh hưởng đến cuộc sống của các em.
Làm thế nào đó khi các em đi học, các em hòa nhập với xã hội.
Các em không bị kỳ thị, các em không bị trêu ghẹo.
Các em không bị phân biệt đối xử.
Giúp cho các em được phát triển một cách toàn diện.
Thì chính vì vậy với những cái quy định hiện nay.
Chúng ta đã có từ luật an ninh mạng, luật trẻ em.
Nghị định số 56 năm 2017 của Chính phủ.
Và gần đây nhất là Nghị định số 130.
Thì khi chúng ta đã đăng thì có thể chúng ta phải.
Thực hiện ngay, chúng ta phải thực hiện ngay.
Cái việc gỡ bỏ những cái hình ảnh, những cái clip.
Mà nó đưa những cái thông tin thuộc bí mật đời sống riêng tư.
Của các em. Và tôi cũng xin chia sẻ rằng.
Khi mà các cá nhân, các tổ chức vi phạm.
Thì Nghị định 130 đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
2022 thì những hành vi mà công bố.
Bí mật đời sống riêng tư của trẻ em.
Khi mà chưa được sự đồng ý của cha mẹ.
Và trẻ em từ đủ 7 tuổi trở lên.
Thì sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Mức từ 20 đến 30 triệu đồng.
Theo quy định của Nghị định 130 năm 2021 của Chính phủ.
Vâng, rõ ràng là một mức phạt rất là đủ sức.
Răn đe với những cái hành vi mà tùy tiện.
Chia sẻ thông tin và hình ảnh của trẻ em phải không ạ?
Và qua cuộc trao đổi của bà thì tôi tin rằng.
Người dùng mạng xã hội hiện nay thì sẽ biết nên.
Và không nên chia sẻ những gì để tránh.
Vi phạm vào quyền trẻ em cũng như là những quy định.
Pháp luật khác. Một lần nữa xin được cảm ơn bà.
Đã nhận lời tham gia về chương trình.